Liên quan đến sự cố y khoa xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Bộ Y tế đã có công văn số 1916 BIT BMTE gửi Sở Y tế tp Hà Nội và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Bộ Y tế cho biết đã có thông tin sơ bộ về quá trình tiếp nhận và khám thai, tư vấn, hẹn khám lại đối với bệnh nhân Trần Ngọc Diệp.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tp Hà Nội chỉ đạo phối hợp với bệnh viện và các cơ quan chức năng để giải quyết các công việc phát sinh nếu có.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự và an toàn xã hội, tránh làm ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân trên địa bàn cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.
Đồng thời, hỗ trợ chuyên môn cho bệnh viện trong quá trình giải quyết sự cố y khoa này theo quy định hiện hành.
Trong trường hợp cần thiết thành lập hội đồng chuyên môn, có thể mời các chuyên gia của Bệnh viện Phụ sản Trung ương để có thêm thông tin về quá trình khám bệnh, chữa bệnh của bệnh nhân Trần Ngọc Diệp.
Sau khi chuyển tuyến từ Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc sang Bệnh viện Phụ sản Trung ương vào ngày 27 tháng 3 năm 2024.
Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc tiếp tục thực hiện giải quyết sự cố y khoa nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Và các nội dung yêu cầu tại văn bản số 1817 BT BMTE ngày 9 tháng 4 năm 2024 của Bộ Y tế.
Thông báo kết luận của hội đồng chuyên môn tới gia đình sản phụ và các cơ quan truyền thông đại chúng, đảm bảo khách quan, minh bạch, đảm bảo quyền lợi của người bệnh cũng như hoạt động của bệnh viện và ngành y tế.
Trước đó ngày 11 tháng 4, Sở Y tế thành phố Hà Nội cũng đã có công văn số 84 BCSIT báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về sự việc xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Theo đó, nội dung diễn biến quá trình khám và theo dõi đối với sản phụ Trần Ngọc Diệp được tóm tắt như sau.
Ngày 15 tháng 3 năm 2024, thai phụ đến khám lần đầu tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, chẩn đoán thai 37 tuần 5 ngày.
Trên kết quả siêu âm có hình ảnh dây rốn quấn cổ một vòng, chỉ số ối 68 mm. Thai phụ được chỉ định nằm theo dõi tại bệnh viện.
Sáng ngày 16 tháng 3 năm 2024, thai phụ được siêu âm kiểm tra lại, đo chỉ số ối 81 mm, thai phụ được về nhà theo dõi tại nhà.
Theo lịch hẹn, người bệnh đến khám thai ngày 20 tháng 3, thai dây rốn cuốn cổ một vòng, chỉ số ối 112 mm.
Tim thai 130 trên một phút. Thai phụ được tư vấn chỉ định theo dõi tại nhà và hẹn khám lại sau 3 ngày.
Ngày 23 tháng 3, theo lịch hẹn, thai phụ không đến khám lại.
Ngày 27 tháng 3, thai phụ đến khám, kết quả siêu âm không thấy hoạt động tim thai, được chẩn đoán thai ngừng phát triển trong buồng tử cung.
Và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc làm thủ tục chuyển sang Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Ngay sau khi nhận được thông tin và đơn tố cáo của sản phụ Trần Ngọc Diệp, ngày 10 tháng 4.
Sở Y tế đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc tổ chức họp hội đồng chuyên môn, gặp gỡ trao đổi, chia sẻ với sản phụ và người nhà sản phụ Trần Ngọc Diệp, báo cáo toàn bộ sự việc xảy ra.
Đồng thời, Sở Y tế đã chỉ đạo phòng thanh tra phối hợp với các phòng nghiệp vụ y, quản lý hành nghề y dược tư nhân, kiểm tra quy chế chuyên môn.
Nguyên tắc hành nghề của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc trong thực hiện khám bệnh chữa bệnh đối với sản phụ Trần Ngọc Diệp.
Phòng nghiệp vụ y tham mưu thành lập hội đồng chuyên môn để xem xét, đánh giá quá trình khám bệnh chữa bệnh của người bệnh Trần Ngọc Diệp tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc có sai sót về chuyên môn, kỹ thuật hay không.